Nắm bắt quy luật đi lại của bị hại rồi lên kế hoạch chặn đường, dùng dao và roi điện khống chế để cướp tài sản một cách táo tợn vào lúc rạng sáng.
Với hành vi trên thì nhóm đối tượng Nguyễn Trần Trung Hiếu, Nguyễn Phú Hào và Nguyễn Văn Kha, Huỳnh Văn Thanh.
Cùng chú tại huyện Châu Thành của tỉnh An Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành của tỉnh An Giang bắt giữ.
Vào rạng sáng ngày 6 tháng 1, khi vợ chồng anh Nguyễn Hòa Bình đi đến đoạn đường thuộc ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Hanh, huyện Châu Thành.
Thì bị bốn đối tượng đi trên hai xe mô tô chặn đầu xe, dùng dao roi điện khống chế, cướp đi 8 triệu 200 ngàn đồng rồi bỏ chạy.
Sau khi anh Bình gọi điện trình báo, công an xã Vĩnh Hanh và người dân đã chặn bắt được Thanh cùng con dao, còn đồng bọn của Thanh kịp thời tẩu thoát.
Đến sáng ngày bảy tháng 1, lực lượng công an đã xác định và bắt giữ được ba đối tượng còn lại.
Khi đang trốn tại nhà người thân ở xã Cần Đăng.
Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ một roi điện và trên 4 triệu đồng tiền mặt, đồng thời tạm giữ hai chiếc xe mô tô là phương tiện gây án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Thanh, Kha, Hiếu và Hào để tiếp tục điều tra về hành vi.